Tăng lương hưu và trợ cấp cho hàng loạt đối tượng.
Tăng mức phạt đối với nhiều lỗi vi phạm giao thông, nâng số tiền chi trả bảo hiểm tiền gửi.
Là một số chính sách sẽ có hiệu lực từ tháng 8 năm 2017.
Bắt đầu từ hôm nay, ngày 1 tháng 8, người đi đường không tuân thủ tín hiệu đèn giao thông.
Đi sai làn đường, đi xe trên vỉa hè, không đội mũ bảo hiểm hoặc cài quay sai cách.
Sử dụng điện thoại hoặc tay nghe khi đang lái xe, sử dụng rượu bia.
Chạy xe trong hầm mà không bật đèn chiếu sáng gần đều sẽ bị tăng nặng mức tiền xử phạt.
Đặc biệt, nếu trong thời gian bị tước bằng lái xe mà vẫn tiếp tục điều khiển xe.
Thì sẽ bị phạt từ 800.000 đến 1.200.000 đồng và bị giam xe 7 ngày.
Từ ngày 5 tháng 8, số tiền bảo hiểm được trả cho tất cả các khoản tiền gửi được bảo hiểm.
Theo quy định của luật bảo hiểm tiền gửi, gồm cả gốc và lãi của một cá nhân.
Tại một tổ chức tham gia bảo hiểm tiền gửi tối đa là 75 triệu đồng, quy định cũ là 50 triệu đồng.
Theo quyết định số 24 của Thủ tướng Chính phủ, quy định về cơ chế điều chỉnh mức giá bán lẻ điện bình quân.
Có hiệu lực từ ngày 15 tháng 8, Tập đoàn Điện lực Việt Nam EVN được điều chỉnh giá điện 6 tháng một lần.
Tự điều chỉnh tăng giá bán điện bình quân từ 3% đến dưới 5% so với giá bình quân hiện hành.
Sau khi tăng giá, EVN lập hồ sơ báo cáo Bộ Công Thương và Bộ Tài chính để kiểm tra giám sát.